Trước tình trạng ùn tắc giao thông xung quanh các bến xe, đường vành đai, phân luồng giao thông, hạn chế xe đi qua trung tâm thành phố.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 3 năm 2017, Hà Nội sẽ bắt đầu điều chỉnh luồng tuyến các bến xe Mỹ Đình, nước ngầm và Giáp Bát.
Hiện nay, địa bàn Hà Nội có 668 tuyến kết nối từ 5 bến xe, Giáp Bát, Gia Lâm, Mỹ Đình, Nước Ngầm và Yên Nghĩa đến 42 tỉnh thành trên cả nước.
Tuy nhiên, xung quanh các bến xe này, giao thông liên tục bị ùn tắc.
Giải quyết tình trạng trên, từ ngày 1 tháng 3 năm 2017, Hà Nội sẽ bố trí các xe đi tuyến phía Nam ở bến xe Giáp Bát, nước ngầm, đi về phía Tây và phía Bắc là bến xe Mỹ Đình, Gia Lâm.
Từ nay đến tháng 3 năm 2017, Hà Nội sẽ rà soát nhằm bảo đảm luồng tuyến sắp xếp hợp lý, khoa học, tránh ùn tắc giao thông trên nguyên tắc là giảm lượng xe đi xuyên tâm thành phố, những nơi có mật độ giao thông cao.